Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tại Bắc Bộ trong đêm nay và sáng sớm mai, khu vực đồng bằng và Trung Du trời tiếp tục lạnh, vùng núi trời rét.
Sau đó vào ban ngày thì trời khô ráo và có nắng hanh với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Với các tỉnh Trung Bộ, trong chiều và tối nay, từ Quảng Trị cho đến Bình Định thì có mưa vừa mưa to và rông.
Người dân cần tiếp tục đề phòng với lũ quét, xa lở đất và lũ lên ở trên các sông suối.
Sau đó từ đêm nay thì mưa sẽ giảm nhanh tại đây.
Sang ngày mai, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Nghệ An và Hà Tĩnh phổ biến là không mưa, ngày có nắng.
Với nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Ninh Thuận, Bình Thuận thì có mưa rào và rông.
Với nhiệt độ không vượt quá mức là 32 độ.
Trong chiều tối đêm nay và sáng mai, các tỉnh như Con Tum hay Gia Lai cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất và ngập úng.
Sau đó thì mưa sẽ giảm nhanh về diện và lượng, nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên là 25.
Đến 28 độ.
Nam Bộ thì chỉ có mưa vài nơi nên nhiệt độ cao nhất là 28 ba mươi một độ.
Trên biển vào trưa nay, cơn bão gần Biển Đông, bão Neysat có vị trí trên vùng biển phía tây bắc đảo Luzon của Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với vận tốc nhanh từ 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo khoảng từ đêm nay thì bão sẽ đi vào Biển Đông với cường độ cấp 11, giật cấp 13.
và có khả năng tiến vào đất liền của nước ta.

Ảnh hưởng của bão Neysat, khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả khu vực quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Riêng vùng biển phía đông thì có gió mạnh dần lên cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, biển động.
Khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa rông vài nơi với gió cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều ở mức là 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi không mưa.
Ngày nắng, trời lạnh về đêm và sáng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 20 đến 31 độ.